Ít nhất 4 người đã thiệt mạng trong một vụ xả súng hàng loạt xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 7 theo giờ địa phương.
Tại một cộng đồng dân cư nhỏ ở thành phố Atlanta thuộc phố bang Georgia của Mỹ.
Vụ việc bắt đầu vào khoảng 10 giờ 45 phút sáng ngày 15 tháng 7 tại tiểu khu Dogwood Lake ở Hampton.
một thị trấn có khoảng 8.500 cư dân.
Cơ quan sở tại đã xác nhận có 4 người thiệt mạng trong vụ xả súng và nghi phạm vẫn đang lẩn trốn.
Nghi phạm được xác định là Andrew Longmore, 40 tuổi, có vũ trang và nguy hiểm.
Hiện chưa rõ động cơ của vụ xả súng và danh tính của các nạn nhân.
Văn phòng cảnh sát trưởng đã treo thưởng 10.000 đô la Mỹ cho ai cung cấp thông tin giúp cho việc bắt giữ hung thủ.